Hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 5, đoàn tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Nội chính Trung ương, thường trực tiểu ban làm trưởng đoàn, khảo sát và làm việc tại tỉnh Điện Biên.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc cũng nêu rõ, mặc dù có những chuyển biến tích cực, nhưng Điện Biên vẫn là tỉnh nhiều khó khăn, chậm phát triển.
Đồng thời gợi mở những vấn đề Tỉnh ủy Điện Biên cần tập trung đổi mới và nâng cao năng lực lãnh đạo, thúc đẩy đổi mới, sáng tạo, xây dựng định hướng chiến lược phát triển phù hợp với điều kiện của Điện Biên trong giai đoạn mới.
Với các kiến nghị của Tỉnh ủy Điện Biên, đồng chí Phan Đình Trạc ghi nhận để tổng hợp, báo cáo Tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.